Đảng ủy Cảnh sát biển Việt Nam và Thành ủy Hải Phòng đã tổ chức hội nghị ký kết chương trình phối hợp thực hiện công tác dân vận.
cảnh sát biển đồng hành với ngư dân giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Ban Thường vụ Đảng ủy Cảnh sát biển Việt Nam và Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng thống nhất ban hành chương trình phối hợp thực hiện công tác dân vận.
Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân với các nội dung phối hợp tổ chức tuyên truyền, tham gia xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh.
Giúp dân phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống văn hóa, góp phần thực hiện tốt tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Là điểm tựa để ngư dân vươn khơi bám biển, góp phần giữ vững an ninh, chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Phối hợp huy động nhân lực, phương tiện, tàu thuyền tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Thông qua ký kết chương trình này nhằm phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân của hệ thống chính trị.
Và nhân dân trên địa bàn Hải Phòng và lực lượng cảnh sát biển trong xây dựng, bảo vệ vững chắc chủ quyền, an ninh, trật tự, an toàn biển đảo của Tổ quốc.
Tại hội nghị, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã trao quà cho 10 ngư dân có hoàn cảnh khó khăn với tổng trị giá 200 triệu đồng.